Liên quan đến vụ án mạng, tổng giám đốc tinh thần không ổn định đâm vợ con rồi tự kết liễu ở tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
Sáng ngày 15 tháng 5, Bệnh viện Nhi đồng 2 tp hcm cho biết, nơi đây đã tiếp nhận điều trị bệnh nhi trong vụ án mạng này.
Theo đó, bệnh nhi là HTH 7 tuổi, ngụ tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, nhập khoa cấp cứu trong tình trạng vết thương nhiều nơi ở vùng mặt, cổ, hai bàn tay.
Thời điểm nhập viện, bé hát tỉnh và niêm hồng nhạt, bằng vết thương thấm máu.
Ngay lập tức, bệnh nhi đã được các bác sĩ ép cầm máu vào hội trần toàn viện.
Sau hội trần, bệnh viện đã khẩn trương phẫu thuật cho bệnh nhi để cầm máu và thám sát vết thương.
Theo bác sĩ chuyên khoa 1 Ngô Hồng Phúc, phó trưởng khoa bỏng chính trực, ca phẫu thuật đã kéo dài 3 giờ liền.
Bác sĩ ghi nhận vết thương nặng nhất ở vùng má dài khoảng 10 cm.
Vùng cổ, rách tĩnh mạch cảnh trong gây chảy máu đã được khâu cột mạch máu.
Ngoài ra, bệnh nhi còn có vết thương ở hai tay gây đứt gân đã được xử trí khâu nối gân cơ khép và gấp ngón một của tay trái.
Bệnh nhi được truyền thêm một đơn vị máu trong quá trình phẫu thuật.
Ca phẫu thuật đã hoàn tất, bệnh nhi được chuyển lên khoa bỏng chỉnh trực tiếp tục điều trị.
Hiện các vết thương của bệnh nhi đã được cầm máu.
Bác sĩ Phúc cho biết, với vết thương đứt cân ở tay, bệnh nhi sẽ được theo dõi và sẽ tập vật lý trị liệu khi lành.
Trước đó khoảng lúc 5 giờ sáng ngày 13 tháng 5, người dân phát hiện ông HNH khoảng 40 tuổi.
Tổng giám đốc của một công ty xuất nhập khẩu, là chồng của chị X.
Đã tử vong tại tòa nhà Sarina 1, khu đô thị Sa La, phường An Lợi Đông, tp Thủ Đức.
Qua khám nghiệm hiện trường và kiểm tra căn hộ ông Hát sinh sống, công an tiếp tục phát hiện chị X.
Con trai H 7 tuổi và con gái A 3 tuổi sống tại tầng 4 của tòa nhà này đang nguy kịch với rất nhiều vết thương.
Các nạn nhân sau đó đã được đưa vào bệnh viện cấp cứu, nhưng cháu gái 3 tuổi đã tử vong.
Qua điều tra, ông Hát được xác định có dấu hiệu của bệnh trầm cảm.
Và sáng cùng ngày, người này đã dùng dao tấn công vợ và hai con.
Sau khi gây án, ông Hát đã lao ra ban công và nhảy lầu tự kết liễu bản thân.
Liên quan đến vụ việc, công an tp Thủ Đức vẫn đang phối hợp với công an tp hcm.
Tích cực điều tra làm rõ sự việc.
Tuy nhiên, nguyên nhân bước đầu, ông Hát được xác định là bị bệnh trầm cảm.
Trước đó, như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, cuối giờ chiều ngày 13 tháng 5.
Công an tp Thủ Đức đang phối hợp với công an tp hcm để điều tra làm rõ việc.
Người trong một gia đình thương vong được phát hiện vào sáng cùng ngày.
Tại khu đô thị Sa La, phường An Lợi Đông.
Theo đó, ông Hát cùng vợ là chị LTMX 35 tuổi, con trai HCH 7 tuổi và con gái HBA 3 tuổi.
Sống tại tầng 4 tòa nhà Sarina 1, khu đô.
Thị Sa La, phường An Lợi Đông. Trước đó, ông Hát được xác định có dấu hiệu trầm cảm.
Khoảng 5 giờ sáng ngày 13 tháng 5, ông Hát đã dùng dao tấn công vợ cùng với hai con.
Rồi lao ra ban công để nhảy lầu tự tử.
Nghe tiếng động mạnh, người dân lại gần để kiểm tra.
Thì phát hiện ông Hát đã tử vong nên trình báo cơ quan công an.
Qua khám nghiệm hiện trường và kiểm tra căn hộ ông Hát sinh sống.
Công an tiếp tục phát hiện vợ cùng với hai con của ông đang nguy kịch.
với rất nhiều vết thương trên cơ thể

Nhân sau đó được đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên, bé gái 3 tuổi đã tử vong ngay sau đó.
Theo một nguồn tin, hiện vợ và con trai 7 tuổi của ông Hát.
Đã tạm thời qua cơn nguy kịch, đang được các y bác sĩ điều trị tích cực.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường và điều tra.
Lực lượng chức năng xác định ông Hát có dấu hiệu của bệnh trầm cảm.
Không phát hiện có dấu hiệu của người lạ vào trong căn hộ.
Chị LTMX 35 tuổi, người vợ của tổng giám đốc, nghi trầm cảm.
Đã được đưa vào bệnh viện SV để cấp cứu.
Chị X nhập viện trong tình trạng vết thương phức tạp.
Ở các vùng mặt, cổ, hai bàn tay.
Chị X bị mất máu nhiều đã được các y bác sĩ tích cực cấp cứu.
Và phẫu thuật vùng mặt, hai bàn tay khoảng 10 tiếng đồng hồ.
Sức khỏe của chị X đã có cơn nguy kịch và tiếp tục điều trị.
Tại khoa hồi sức tích cực.
Hiện công an thành phố Thủ Đức đang kết hợp với công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục điều tra làm rõ sự việc.
Bước đầu cho thấy, trước khi sự việc đau lòng trên xảy ra.
Anh Hát có các dấu hiệu của người bị trầm cảm.
Sau khi dùng dao tấn công vợ, anh cũng đã tự kết liễu bản thân.
Theo các bác sĩ, trầm cảm là bệnh tâm thần phổ biến hiện nay.
Người mắc bệnh thường có cảm giác buồn bã, tuyệt vọng dữ dội.
Và lặp đi lặp lại, mất hứng thú với những công việc hoạt động.
Của bản thân yêu thích.
Cô lập ra khỏi các mối quan hệ, liên tục bị chỉ trích bản thân.
Thất vọng, khó chịu với những thất bại nhỏ, thiếu năng lượng.
Và luôn cảm thấy trống rỗng dù vẫn làm việc bình thường.
Triệu chứng khác của trầm cảm đó là thèm hoặc chán ăn.
Thay đổi cân nặng, không còn niềm vui, có cảm giác tội lỗi.
Hoặc trống rỗng, tránh tiếp xúc với xã hội.
Một số người dễ sa đà vào các thói quen xấu như uống rượu.
Hút thuốc lá, cờ bạc, rượu chè, quan hệ tình dục không an toàn.
hoặc các hành vi nguy hiểm khác để cải thiện tâm trạng.
Từ đó ảnh hưởng xấu tới với sức khỏe thể chất và tinh thần.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Mỗi năm, trên thế giới có khoảng 850.000 người tử vong vì trầm cảm.
Tại Việt Nam, trầm cảm, rối loạn lo âu hiện đang len lỏi trong xã hội.
Ước tính có gần 6 triệu người mắc bệnh.
Tiến sĩ bác sĩ Trần Thị Hồng Thu, Phó Giám đốc Bệnh viện Tâm thần Mai Hương, Hà Nội cho biết.
Không chỉ phụ nữ bị trầm cảm mà hiện nay rất nhiều nam giới mắc trầm cảm.
Việc phải liên tục thể hiện bản thân như trụ cột mạnh mẽ, độc lập là chỗ dựa cho gia đình.
Khiến rất nhiều nam giới không được sống và thể hiện đúng cảm xúc của mình.
Sự kìm nén lâu dài có thể gây hậu quả nghiêm trọng đến sức khỏe tâm thần, phổ biến là trầm cảm.
Theo thống kê của Tổ chức về sức khỏe tinh thần nam giới.
Khảo sát 4.000 người tại nhiều quốc gia như Mỹ, Canada, Anh, Đức.
Kết quả thật đáng ngạc nhiên khi cho thấy 53% đàn ông trong độ tuổi từ 18 đến 34 áp lực đã trở nên nam tính.
Người mệt mỏi vì phải cư xử mạnh mẽ. 58%
Tin rằng xã hội mong đợi họ phải mạnh mẽ về cảm xúc, không được khóc, không được tỏ ra yếu đuối. 22.
Còn lại cho biết họ thường xuyên phải luôn luôn cảm thấy người xung quanh chế nhạo vì không đủ nam tính.
Theo bác sĩ, mỗi tháng, tại Bệnh viện Tâm thần Mai Hương cũng đã tiếp nhận 100 đến 200 bệnh nhân, với 30% là nam giới.
Có rất nhiều bệnh nhân là trí thức, công chức, doanh nhân trẻ, những ngành nghề phải chịu áp lực cao.
Hầu hết họ giấu bệnh, không đi khám do nỗi sợ người khác xung quanh bàn tán, kỳ thị.
Rất nhiều người cho rằng bị điên mới vào bệnh viện tâm thần.
Tuy nhiên, đến khi bệnh nặng, sinh hoạt.
Ảnh hưởng nghiêm trọng, thậm chí có ý định có hành vi tự sát mới đến bệnh viện thăm khám.
Theo các bác sĩ, tư tưởng đàn ông phải là một người mạnh mẽ, thành đạt, không sợ hãi.
Phải biết kiểm soát và quan trọng nhất là không để lộ cảm xúc xuất phát từ hàng nghìn năm tiến hóa.
Thực tế, trọng nam khinh nữ hằn sâu vào văn hóa của phương Đông nói chung và văn hóa người Việt nói riêng.
Sinh ra những tư tưởng nam tính độc hại.
Đàn ông Việt cô đơn, đối diện những vấn đề về cơm, áo, gạo, tiền mà thiếu sự đồng cảm của gia đình và xã hội.
Khi xem đó là trách nhiệm của phái mạnh, khiến họ bị lo âu và trầm cảm.
Theo bác sĩ, stress là một phần thiết yếu của cuộc sống hiện đại.
Điều quan trọng là cần phải nhận ra bản thân gặp vấn đề và đánh giá tình trạng này ở góc độ tích cực.
Từ đó, mỗi người nên học tập và gian luyện kỹ năng ứng phó để giúp tâm lý cân bằng.
Không căng thẳng mạng tính, nguy cơ cao sẽ dẫn tới các bệnh nghiêm trọng khác.
Các kỹ năng đã được các bác sĩ khuyên cáo đó là hãy thiền, tập thể dục như chạy bộ, ăn uống lành mạnh.
Tìm ra các thú vui chơi, gặp gỡ bạn bè, hoạt động tình nguyện.
Để điều trị trầm cảm ở đàn ông, các bác sĩ khuyên phái mạnh cũng nên duy trì tập thể dục.
Xây dựng một chế độ ăn uống khoa học lành mạnh, thay đổi lối sống tích cực.
Và hạn chế các yếu tố nguy cơ ảnh hưởng đến tâm lý.
Nếu phát hiện cách hành xử của bản thân hoặc người đàn ông mà bạn quen biết đã thay đổi.
Hãy quan tâm nhiều hơn đến họ và cân nhắc hãy đến bác sĩ để kiểm tra tổng quát để được chẩn đoán chính xác.
Từ đó sẽ có phác đồ điều trị trầm cảm ở đàn ông cho phù hợp.
Tuyệt đối không nên chê trách hay có những hành vi, lời nói khiến cho đàn ông tự ái.